Trong khuôn khổ Đại hội Toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 11.
Đã diễn ra diễn đàn giữa lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và Ban Bí thư Trung ương Đoàn với đại biểu dự đại hội.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã bày tỏ tâm tư nguyện vọng và đề xuất giải pháp cụ thể.
Nhằm tiếp tục phát huy vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ trong tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng như kiến nghị với Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Trung ương Đoàn về cơ chế chính sách.
Tạo điều kiện để tổ chức đoàn tiếp tục là cầu nối, đoàn kết tập hợp đoàn viên, thanh niên xung kích tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nâng cao công tác giáo dục, tuyên truyền giáo dục cho đoàn viên thanh niên nói chung cũng như là thanh niên của quân đội.
Có nhận thức về vị trí, vai trò, ý nghĩa của cái cuộc cách mạng công nghiệp.
4.0 cũng như là việc nghiên cứu ứng dụng các cái thành tựu khoa học công nghệ vào trong các lĩnh vực hoạt động của quân sự.
Các đại biểu cũng kiến nghị với Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Trung ương Đoàn về cơ chế chính sách.
Tạo điều kiện để tổ chức đoàn thực hiện tốt vai trò, chức năng, nhiệm vụ.
Nhiều ý kiến cho rằng trước sự phát triển của internet và nhu cầu nắm bắt thông tin của giới trẻ.
Cần tăng cường giáo dục, xây dựng bản lĩnh cho giới trẻ trước các luồng thông tin xấu, độc, phát huy vai trò của thanh niên.
Trong đấu tranh phản bác các thông tin, luận điệu sai trái của các thế lực thù địch trên không gian mạng.
Trước đây chúng ta nghĩ là chỉ có chiến tranh bằng vũ khí thì nó mới nguy hiểm.
Tôi nghĩ là bây giờ chiến tranh trên mạng và chiến tranh về cái nhận thức tư tưởng.
Nó là vấn đề mà hết sức là dữ dội và nguy hiểm.
Chính vậy mà không chỉ tổ chức đoàn mà toàn xã hội cũng như là cộng đồng phải có cái biện pháp chung tay.
Ghi nhận và đánh giá cao những thành tích, kết quả và cống hiến to lớn của các tổ chức đoàn và thanh niên cả nước.
Trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, Thượng tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị nhấn mạnh.
5 năm qua, công tác đoàn và phong trào thanh niên quân đội đã có bước phát triển toàn diện.
Dù trong bất kỳ điều kiện hoàn cảnh nào, thanh niên quân đội cũng luôn một lòng trung thành tuyệt đối với Đảng.
Với sự nghiệp cách mạng, xứng đáng với sự tin cậy yêu mến của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn dành sự quan tâm, tin tưởng đặc biệt đối với thế hệ trẻ.
Đó chính là niềm cổ vũ lớn lao, là động lực mạnh mẽ để tuổi trẻ tự tin vững bước tiến lên.
Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và các tổ chức, các lực lượng của hệ thống chính trị.
Tiến hành đồng bộ các giải pháp để phát huy tốt hơn nữa vai trò của tuổi trẻ.
Trong đó có thanh niên quân đội xung kích đi đầu thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.